Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gặp mặt nhóm nữ đại biểu Quốc hội Việt Nam.
Nhân dịp đang diễn ra kỳ họp thứ ba của Quốc hội khóa 14.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Chủ tịch nhóm nữ đại biểu Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính.
Trưởng ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai.
Chánh Văn phòng Trung ương Nguyễn Văn Nên.
Đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng và 130 nữ đại biểu Quốc hội Việt Nam khóa 14.
Nhìn lại lịch sử hàng ngàn năm của dân tộc chúng ta.
Phụ nữ Việt Nam dù ở vị trí nào cũng luôn thể hiện vai trò, bản lĩnh và trí tuệ của mình.
Đóng góp vào tiến trình xây dựng đất nước, phát triển kinh tế xã hội.
Giữ gìn truyền thống văn hóa tốt đẹp của dân tộc và chăm lo cuộc sống gia đình.
Đúng như Chủ tịch Hồ Chí Minh muôn vàn kính yêu đã khẳng định.
Non sông gấm vóc Việt Nam ta do phụ nữ ta, trẻ cũng như già.
Ra sức dệt thêu mà tốt đẹp rực rỡ.
Tạo điều kiện để phụ nữ phát triển và thúc đẩy bình đẳng giới là quan điểm xuyên suốt của Đảng ta từ ngày thành lập tới nay.
Chủ trương của Đảng về công tác phụ nữ và bình đẳng giới được thể hiện trong nhiều nghị quyết đại hội Đảng.
Trong các nghị quyết và chỉ thị của Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Ngày 27 tháng 4 năm 2007, Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết 11 NQTU về công tác phụ nữ với quan điểm.
Phát huy vai trò tiềm năng to lớn của phụ nữ trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nâng cao địa vị phụ nữ, thực hiện bình đẳng giới trên mọi lĩnh vực chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội.
Là một trong những nhiệm vụ và mục tiêu quan trọng của cách mạng Việt Nam trong thời kỳ đổi mới.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Tổng Bí thư đề nghị.
Tôi xin đề nghị Quốc hội ta cứ nói gọn cho nó mộc mạc dễ nhớ là một quốc hội trí tuệ và chân thành.
Tức là vừa có trí tuệ, vừa có tâm huyết tình cảm.
Chân thành xây dựng.
trân thành xây dựng
Là cũng xin đồng ý với các đồng chí là tiếp tục lựa chọn người vào Quốc hội.
Quan tâm nhiều hơn nữa, nói chữ quan tâm như là ban ơn ấy, mà lâu nay dùng quen mất rồi.
Chú trọng hơn nữa thành phần nữ.
Tất cả các dân tộc, tôn giáo, tầng lớp, vùng miền. Chị em có trình độ lắm, như tôi nói bên trên có phải thiếu trình độ đâu.
Vì hết lòng thực sự vì nước vì dân.
Đặt cái lợi ích ấy lên trên hết.
Cái thứ ba là chị em ở Quốc hội thì tiếp tục phát huy, phấn đấu, và bây giờ có nhóm nữ đại biểu Quốc hội rồi.
Có cái hình thức hoạt động phong phú hơn, sinh động hơn, thu hút hấp dẫn chị em hơn.
Tổng Bí thư tin tưởng trong thời gian tới, các nữ đại biểu Quốc hội bằng sự nỗ lực, phấn đấu, kinh nghiệm, trí tuệ và trách nhiệm của mình.
Tiếp tục đóng góp nhiều hơn nữa vào đổi mới hoạt động của Quốc hội.
Làm tròn trách nhiệm người đại biểu của nhân dân.
Góp phần xây dựng nhà nước pháp quyền Việt Nam xã hội chủ nghĩa của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân.